Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hưng Yên phối hợp với Công an thị xã Mỹ Hào vừa triệt phá đường dây ghi số lô số đề cá độ bóng đá quy mô lớn thông qua mạng internet và các phương tiện điện tử.
Quá trình bắt giữ và khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ số tiền hơn 100 triệu đồng, hai xe ô tô, 5 xe máy, một bộ máy vi tính, 12 điện thoại di động, một máy tính xách tay cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận từ đầu năm 2020 đến nay đã sử dụng mạng viễn thông, mạng internet để ghi số lô số đề và cá độ bóng đá cho người chơi trên địa bàn thị xã Mỹ Hào và các khu vực lân cận với số tiền khoảng 400 triệu đồng mỗi ngày.
Hiện công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 9 đối tượng về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc, đồng thời củng cố hồ sơ.